Trí thúc đẩy đối thoại. Sau đây là nội dung chi tiết.
Nhà vua Nhật Bản Akihito và Hoàng hậu đã tới thủ đô Hà Nội.
Tiến hành chuyến thăm cấp nhà nước lần đầu tới Việt Nam từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 5 tháng 3.
Sáng nay ngày 1 tháng 3, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ trì lễ đón chính thức nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản là biểu tượng cao quý của đất nước và khối đoàn kết toàn dân Nhật Bản.
Nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản chỉ thực hiện các chuyến thăm nhân dịp kỷ niệm đặc biệt.
Đối với các đối tác có quan hệ thân thiết với Nhật Bản.
Tại lễ đón chính thức, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam hết sức vui mừng, trân trọng hoan nghênh nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Đến thăm Việt Nam lần đầu tiên.
Chủ tịch nước tin tưởng chuyến thăm của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Sẽ đặt mốc son lịch sử và mở ra một chương mới trong quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Góp phần thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện với Nhật Bản.
Tạo điều kiện để mở rộng, tăng cường quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Trên tất cả các lĩnh vực, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.
Trong chương trình chuyến thăm, nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản sẽ dự tiệc trà.
Do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân chủ trì.
Ngoài ra còn có cuộc hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các bộ trưởng cần phải quyết liệt chỉ đạo bằng mọi cách, bảo đảm được mục tiêu tăng trưởng các ngành lĩnh vực.
Để phấn đấu đạt mục tiêu tăng trưởng GDP đề ra.
Cần phải có kịch bản tăng trưởng cụ thể, mỗi ngành phải làm gì, làm như thế nào để đạt được mục tiêu đó.
Đây là câu hỏi mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đặt ra tại phiên khai mạc Chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2000.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng cho biết sau Tết các bộ ngành địa phương đã thực hiện nghiêm chỉ thị số 06.
Về chấn chỉnh công tác lễ hội, lễ kỷ niệm.
Các lễ hội xuân được quản lý chặt chẽ hơn so với các năm trước, giảm tối đa các lễ hội có hành vi phản cảm.
Việc xe công đi lễ hội giảm một cách căn bản, khách du lịch và đầu tư nước ngoài tăng trong 2 tháng đầu năm.
Đặc biệt trong tháng 2 đã cấp giấy phép mới có quy mô hơn 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng hoan nghênh việc làm quyết liệt.
Trả lại vỉa hè cho người đi bộ tại các thành phố như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Tuy nhiên, Thủ tướng yêu cầu không được làm theo kiểu đầu voi đuôi chuột.
Thành phố Hồ Chí Minh ra quân tháo dỡ trả lại vỉa hè cho người đi bộ.
Quyết liệt.
Chúng ta cũng nhận được tin vui.
Hà Nội có kế hoạch thu hồi, tiêu hủy.
và dịp bỏ

Và dẹp bỏ.

Những cái việc này không thể làm vội vàng làm tất cả ngay.
Không thể làm đầu voi đuôi chuột.
Cái lời khuyên như thế.
Nhưng mà cái thái độ lập lại trật tự đô thị ở các đô thị lớn là việc hết sức hoan nghênh trong những tháng sau Tết này.
Thủ tướng hoan nghênh tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong việc bắt đầu sát hạch các trưởng phòng cấp sở để đánh giá công chức.
Hoàn nghênh việc công chức nhà nước thực hiện không uống rượu buổi trưa.
Bên cạnh đó, vẫn còn những tồn tại như tình trạng tai nạn giao thông vẫn còn nhiều.
Chỉ trong 2 tháng đầu năm đã có hơn 1.700 người chết do tai nạn giao thông.
Tình trạng mua men về nấu rượu dẫn đến tình trạng ngộ độc.
Các bộ liên quan cần có chế tài quản lý chặt chẽ.
Việc kinh doanh, quản lý khách du lịch vi phạm nghiêm trọng khâu kiểm soát, xuất nhập cảnh lỏng lẻo.
Và ngay cả việc kinh doanh du lịch mạo hiểm gây chết người đã ảnh hưởng đến ngành du lịch ngay trong năm du lịch.
Trong khi chính phủ đã thống nhất chủ trương xây dựng chính phủ kiến tạo, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Thế nhưng nhiều chuyên gia và doanh nghiệp vẫn kiến nghị chi phí sản xuất gián tiếp cũng như chi phí ngầm vẫn còn.
Đây là tình trạng đáng lo ngại, cần phải chấn chỉnh ngay.
Tại sao nhiều doanh nghiệp, nhiều chuyên gia kiến nghị về chi phí sản.
Suất gián tiếp tăng cao, từ phí đường bộ, cảng biển cho đến chi phí thủ tục hành chính ngầm vẫn còn xảy ra.
Trong khi chính phủ đã thống nhất phải tạo mọi điều kiện thuận lợi, tiết kiệm thời gian, chi phí doanh nghiệp.
Chúng ta không bao cấp, nhưng trong điều kiện còn khó khăn thì phải thực hiện lộ trình tính giá, phí, lệ phí phù hợp.
Tôi đề nghị các đồng chí Bộ trưởng Kế hoạch Đầu tư, Tài chính, Giao thông có ý kiến về việc này.
Chứ không phải ông nói đâu anh kiểm soát giảm chi phí, giảm lãi suất định hướng mà chúng ta cứ tiếp tục tăng làm sao mà có thể phát triển được không chứ?
Thủ tướng đề nghị Ngân hàng Nhà nước cần tập trung làm quyết liệt vấn đề tái cơ cấu lại ngân hàng yếu kém.
Không để xảy ra bất ổn đối với hệ thống, việc đóng cửa rừng tự nhiên cũng như các vấn đề an sinh xã hội.
Hiện Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã đề ra nhiều chủ trương, nhiều chính sách và giải pháp được dư luận đồng tình và đánh giá cao.
Vấn đề đặt ra là phải thực hiện hiệu quả, nhất quán ngay trong quý I này.
Trong sáng nay, các thành viên chính phủ sẽ bàn thảo về dự án luật quản lý nợ công sửa đổi, dự án luật thủy sản sửa đổi, dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật tố cáo với chủ đề tăng cường kỷ cương, đề cao trách nhiệm, thi đua sáng tạo, phát triển nhanh và bền vững.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ và các đồng chí dự họp cần nhìn thẳng vào những hạn chế, yếu kém và những tồn tại của đất nước.
Để đóng góp ý kiến cụ thể vào các thể chế nhằm thực hiện kỷ luật kỷ cương để phát triển kinh tế xã hội một cách bền vững.
Như là quy định việc gọi công dân nữ nhập ngũ trong thời bình, quy định trình tự thủ tục đăng ký kiểm tra sức khỏe nghĩa vụ quân sự.
Quy định về lao động nước ngoài làm việc tại Việt Nam, quy định về mức đền bù bảo hiểm tai nạn do xe cơ giới gây ra.
Theo thông tư số 32 của Ngân hàng Nhà nước hướng dẫn việc mở, sử dụng tài khoản thanh toán tại tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán.
Trẻ từ đủ 15 đến chưa đủ 18 tuổi, không bị mất hoặc hạn chế năng lực hành vi dân sự, được mở tài khoản thanh toán mà không cần phải có tài sản riêng như quy định hiện hành.
Đặc biệt cá nhân là người khó khăn trong nhận thức, làm chủ hành vi cũng được mở tài khoản thanh toán thông qua người giám hộ.
Từ ngày 1 tháng 3, cơ quan, tổ chức cá nhân thực hiện giao dịch điện tử trong lĩnh vực bảo hiểm.
Phải có địa chỉ thư điện tử liên lạc ổn định và đăng ký với Bảo hiểm xã hội Việt Nam, có khả năng truy cập sử dụng mạng internet.
Có chứng thư số còn hiệu lực do tổ chức cung cấp dịch vụ chứng thực chữ ký số cấp.
Chứng từ bảo hiểm xã hội điện tử có giá trị pháp lý tương đương như hồ sơ, chứng từ, thông báo và các văn bản giấy theo quy định của pháp luật.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 tới, các tuyến đường bộ cao tốc phải có trạm cấp cứu tai nạn giao thông, tối thiểu 50 km phải có một trạm.
Trạm cấp cứu được tổ chức lồng ghép với cơ sở khám bệnh, chữa bệnh có sẵn trên tuyến đường cao tốc đi qua.
Bao gồm trạm y tế xã phường, trung tâm y tế quận huyện có chức năng khám bệnh chữa bệnh, trung tâm cấp cứu 115, bệnh viện nhà nước và bệnh viện tư nhân.
Hôm qua, khoảng 100 xe khách của hai tỉnh Nam Định và Thái Bình đã từ các bến xe ngoại tỉnh đồng loạt để xe rỗng không có khách tiến về Hà Nội.
Nhằm phản ứng việc điều chuyển luồng tuyến của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đây là câu chuyện không phải diễn ra lần đầu, đòi hỏi các cơ quan quản lý cần phải đưa ra những quyết sách phù hợp để giải quyết vấn đề này.
Bảo đảm hài hòa giữa lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Đây là hình ảnh đoàn xe chạy tuyến Nam Định và Thái Bình lên Hà Nội.
Trên xe không có một hành khách.
Những chiếc xe tập kết ở đây để phản đối việc phân luồng tuyến của Sở Giao thông Vận tải, điều chuyển một số tuyến xe từ bến xe Mỹ Đình về bến xe nước ngầm.
Chúng tôi được điều chuyển về đây là rất chấp hành.
Nhưng trong quá trình thời gian phục vụ ở bến xe nước ngầm, mặc dù rất cố gắng, rất duy trì nhưng không hiệu quả.
Mà càng ngày xe dù càng bùng nổ thì chúng tôi coi như là hết con đường.
Theo cái hợp đồng của Sở Giao thông Vận tải Thái Bình với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Là đã ký cam kết là 2019 mới hết hợp đồng.
Nhưng mà do cái điều kiện là Sở Giao thông Vận tải Hà Nội là thuyên chuyển xe của bọn mình từ bến xe Mỹ Đình về nước ngầm.
Thì còn 2 năm nữa mới hết.
Nhưng mà như thế này thì bọn mình không có điều kiện để thanh toán cái trả lãi ngân hàng.
Cho nên là các công ty gần như là phá sản.
Giờ như khách là đi xe của chúng em lên thẳng bến xe Mỹ Đình chỉ có mất 80.000.
Nhưng mà trong khi đó bây giờ xe dù người ta hoạt động.
Là mất thêm một tí tiền nữa, người ta lên thẳng Mỹ Đình.
Đâm ra giờ chúng em không có khách.
Bên giao thông vận tải bảo là giải tỏa Thái Bình với Nam Định, Thanh Hóa, Nghệ An về nước ngầm.
Nhưng trong khi đó như thế là bây giờ bến Mỹ Tình lại càng thêm ách tắc.
Và ngay chỗ Pháp Vân này cũng rất ách tắc rất nhiều.
Bởi vì nói chung là bây giờ xe dù rất nhiều.
Sau khi đuổi Thái Bình, Nam Định, Nghệ An, Thanh Hóa, Nghệ An về đây thì coi là lại cho các xe dù các thứ vào.
Xe dù hoạt động đấy rất nhiều.
Đấy. Hoạt động tại trong bến luôn hay Hoạt động ở ngoài, xong là cứ đưa đón tận nơi.
Đấy, chính do nó ùn tắc là do cái đó.
Chúng tôi mà chuyển ra bến xe nước ngầm đấy là chúng tôi rất chấp hành với pháp luật.
Và Sở Giao thông đề nghị chúng tôi ra ngoài nước ngầm, chúng tôi vẫn về nước ngầm, chúng tôi chạy trong 70 ngày nay.
Ngày nay vì là chúng tôi thua lỗ nó quá nhiều.
Nên chúng tôi không thể gọi là chịu nữa rồi.
Bởi vì là xe dù xe cóc mọc lên quá nhiều.
Ngày 2 tháng 1 vừa qua, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội.
Thực hiện điều chuyển tuyến vận tải hành khách liên tỉnh từ bến xe Mỹ Đình.
Về các bến xe nước ngầm, Giáp Bát, Yên Nghĩa và ngược lại.
Việc các nhà xe phản ứng dữ dội không chỉ bởi gây ảnh hưởng đến lượng khách ổn định bấy lâu nay.
Mà còn vì nạn xe dù, bến cóc chưa được xử lý triệt để.
Hàng trăm nhà xe phản đối việc điều chỉnh luồng tuyến của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đưa ra.
Với rất nhiều những lý do từ khách quan đến chủ quan.
Và điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng cần phải đưa ra những giải pháp quyết liệt.
Và thực sự hợp lý để đảm bảo hài hòa lợi ích giữa nhà nước, người dân và doanh nghiệp.
Tổ chức các nhà cung cấp dịch vụ bảo đảm hoạt động bay toàn cầu vừa công nhận Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam.
Là một trong bốn nhà cung cấp dịch vụ không lưu có nhiều cống hiến trong việc duy trì bầu trời an toàn và hiệu quả.
Giải thưởng mang tầm quốc tế được ghi nhận đối với ngành quản lý bay Việt Nam.
Đã thể hiện sự thành công trong quản lý và điều hành không lưu ở nước ta.
Kenso là tổ chức uy tín trên thế giới về dịch vụ bảo đảm bay.
Thông qua giải thưởng IHS Jane's ATC Awards hàng năm để ghi nhận những thành tựu nổi bật trong lĩnh vực cung cấp dịch vụ.
Các dự án và công nghệ góp phần quan trọng trong việc nâng cao an toàn, năng lực khai thác vùng trời và hiệu quả môi trường.
Đại diện cho Việt Nam, VATM tham gia đề cử cho giải thưởng với tổ hợp Trung tâm Kiểm soát Không lưu Hà Nội.
Đây là một tổ hợp công nghiệp hàng không lần đầu tiên được xây dựng và triển khai áp dụng tại Việt Nam.
Trong đó, Trung tâm Kiểm soát Đường dài Hà Nội được trang bị hệ thống quản lý không lưu ATM có công nghệ cao so với mặt bằng hiện nay của thế giới.
Năm 2016, VATM đã điều hành an toàn 734.000 chuyến bay, tăng 14,54%.
Cùng nằm trong top 4 có Cục Hàng không Liên bang Mỹ với dự án Datacom, Slovenia Control với vùng trời không biên giới, Saxfra và Aerotype với mô hình quản lý luồng không lưu.
cục văn hóa cơ sở bộ ngoại truyền thống của việt nam
Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa tổ chức lễ phát động cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền Nghị quyết 33 NQTVK của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước.
Sáng tác tranh cổ động kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Việc tổ chức thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền nghị quyết 33.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 là một hoạt động văn hóa vô cùng có ý nghĩa nhằm tuyên truyền đưa nghị quyết 33 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước ngày càng đi sâu hơn nữa trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Cùng với đó, Cục Văn hóa Cơ sở cũng tổ chức cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947 và 27 tháng 7 năm 2017.
Buổi lễ phát động thu hút đông đảo sự tham gia của nhiều họa sĩ chuyên nghiệp và không chuyên tại Hà Nội.
Theo thông báo của ban tổ chức, thời hạn cuối cùng nhận tác phẩm dự thi tranh cổ động tuyên truyền kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ là ngày 19 tháng 5 năm 2017 và với tranh cổ động tuyên truyền nghị quyết 33 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 là ngày 26 tháng 5 năm 2017. Lễ tổng kết và trao giải sẽ tổ chức vào tháng 7 năm 2017. Ở phần tiếp theo của chương trình, Quảng Ngãi, nguy cơ từ tình trạng giết mổ gia cầm tràn lan.
Hà Tĩnh xây dựng mái ấm cho bà con dân tộc Chứt.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay bộ phận không khí lạnh đã báo vẫn đang tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo vào trưa và chiều nay ngày 1 tháng 3, không khí lạnh tăng cường.
Sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ có mưa rải rác.
Các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ từ đêm nay có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Gió đông bắc trong đất liền lại mạnh lên cấp 2, cấp 3.
Vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục rét.
Vùng núi cao có nơi rét đậm, rét hại.
Hà Nội có mưa, trời tiếp tục rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 tới 16 độ C.
Từ chiều nay ở Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Biển động mạnh.
Vùng biển ngoài khơi Trung và Nam Bộ, bao gồm cả vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa.
Từ gần sáng và ngày hai tháng 3 có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 tới 3 mét, cấp độ rủi ro thiên tai dự báo cấp 1.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, mực nước vùng hạ lưu hệ thống sông Sài Gòn Đồng Nai.
Đang lên nhanh và hiện ở mức cao theo kỳ triều cường đầu tháng 2 âm lịch.
Dự báo hôm nay mùng 1 tháng 3 đỉnh chiều vượt mức báo động 3.
Nhiều vùng tại thành phố Hồ Chí Minh có khả năng bị ngập.
Trước tình hình này, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, đặc biệt là quận 12, Thủ Đức, Bình Thạnh, Bình Tân.
Và các huyện Củ Chi, Bình Chánh, Hóc Môn cần chuẩn bị vật tư để kịp thời xử lý.
Cơi đắp bờ bao sung yếu ngay từ giờ đầu theo phương châm 4 tại chỗ.
Không để xảy ra tình trạng bể bờ bao gây ngập úng.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của nhân dân.
Với các tuyến đường ngập do triều cường, các lực lượng cần cắm biển cảnh báo.
Và hướng dẫn người dân di chuyển an toàn, tổ chức lực lượng cơ động điều tiết giao thông.
Tại các khu vực trọng điểm bị ngập úng do triều cường gây ra.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện 6 ổ dịch cúm gia cầm AH5N6.
Với hơn 19.000 con gia cầm bị bệnh và tiêu hủy.
Trong khi dịch cúm gia cầm chưa có biểu hiện dừng lại.
Thì tại các chợ điểm buôn bán ở Quảng Ngãi, tình trạng giết mổ gia cầm tràn lan.
Không có sự kiểm soát kiểm dịch của các cơ quan chức năng.
Tình trạng này làm tăng nguy cơ lây lan các loại dịch bệnh.
Đặc biệt là khi dịch cúm gia cầm đang có những diễn biến khó lường.
Lông gà, lông vịt, các phế phẩm gia cầm vứt tràn lan.
Những con da cầm vừa giết mổ xong cũng bị vứt xuống nền bẩn.
Trên diện tích hẹp trong chợ gia cầm ở xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi.
Hàng chục con da cầm được những người chuyên giết mổ làm thịt nhanh chóng.
Ô nhiễm, bẩn thỉu là cảnh tượng bình thường ở đây.
Dường như những người phụ nữ này chưa hề biết đến dịch cúm gia cầm đang diễn ra.
Họ chỉ cần giết mổ da cầm nhanh chóng với suy nghĩ chủ quan.
Nói chung là từng hồi giờ là cúm cũng nhiều lần rồi nhưng mà không có lần nào mà ở chợ này mà xảy ra cái việc gì hết.
Cái này là bọn chị làm vô tư.
Không chỉ trong chợ hay các điểm bán hàng, gà vịt còn được giết mổ ngay trên những chiếc xe di động trên đường phố.
Các điểm giết mổ di động này luôn sẵn sàng phục vụ khi có yêu cầu.
Chất thải, nước bẩn tràn lan ra đường.
Tại các chợ điểm mua bán gia cầm ở Quảng Ngãi trong thời điểm dịch cúm Ah5N6 đang lây lan.
Các khu giết mổ vẫn hoạt động khá nhộn nhịp.
Tại đây trung bình mỗi ngày có hàng trăm con da cầm được xử lý tại chỗ với các dụng cụ thô sơ, mất vệ sinh.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng thông báo hạn chế mua bán gia cầm.
Nhưng việc mua bán làm thịt da cầm sống vẫn diễn ra bình thường.
Hàng nghìn con gia cầm, con vịt được thương lái thu mua ở các vùng quê không rõ nguồn gốc, cung ứng cho người dân trong tỉnh. Cô bán bình thường la ra người ta cũng tới mua ăn bình thường. Người ta làm thấy con gò nó khỏe mạnh và người ta mua người ta ăn thôi. Mình buôn là mình biết con nào mạnh, con nào bệnh chứ sao không biết, mình buôn mà nhận xét được.
Tình trạng buôn bán giết mổ ra cầm sống tại các chợ, các điểm tự phát tràn lan.
Không có sự kiểm soát chặt chẽ của cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Nguy cơ phát tán mầm bệnh sẽ lây lan và nguy hiểm hơn khi nguồn bệnh ẩn chứa mối nguy lây sang người.
Xuất phát từ thói quen và nhu cầu của người tiêu dùng.
Dù lo lắng nhưng nhiều người dân vẫn chấp nhận theo cảm tính và kinh nghiệm cá nhân.
Cũng sợ chứ mà điều mình về mình làm kỹ lại, mình làm sạch lại.
Cũng đỡ chứ có việc mới làm chứ không phải ngày nào cũng làm.
Lâu lâu mới làm vậy thôi, chứ không phải là ngày nào cũng làm.
Mong muốn để cho nó sạch sẽ, nó có đảm bảo vệ sinh môi trường cho mình an toàn.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn dịch cúm Ah5N6.
Đang có nguy cơ lây lan trên diện rộng.
Thế nhưng nếu chỉ quan tâm đến việc tiêu hủy, cấp vaccine phòng chống mà không kiểm soát được vấn đề giết mổ.
Buôn bán tràn lan thì nguồn bệnh.
Không được xử lý triệt để, nguy cơ bùng phát có thể xảy ra.
Do vậy, ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi không chỉ quản lý chặt chẽ hoạt động buôn bán giết mổ.
Mà còn phải tuyên truyền thay đổi thói quen của người tiêu dùng, nhất là trong giai đoạn dịch bệnh hiện nay.
Trong khoảng thời gian 15 ngày tới, trên 200 tàu cá của ngư dân phường Phú Đông.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên cùng hàng trăm tàu cá khác trong và ngoài tỉnh.
Sẽ về cập cảng cá Đông Tác.
Thế nhưng tình trạng cát bị bồi lấp nặng do thời tiết bất lợi đang khiến tàu thuyền của ngư dân di chuyển rất khó khăn.
Xuất bến bám biển chưa lâu, chưa kịp mừng đã vội lo, hiện lạch Đông Tác lại tiếp tục bị cát vùi lấp, phong tỏa hoàn toàn luồng lạch.
Ra khơi đã khó khăn, ngày về bến chắc chắn lại càng gian nan hơn nếu con lạch không được mở rộng và quy mô hơn.
Lo lắng nhất là các chủ tàu, bởi họ đầu tư cho chuyến biển này quá lớn, có tàu hơn 100 triệu đồng.
Nếu chẳng may tàu bị mắc cạn khi qua lạch vào cảng cá Đông Tác, chi phí sẽ đội lên cao, thậm chí có nguy cơ bị đắm.
Hoặc phải đi đến các cảng cá khác ngoài tỉnh để xuất bán hải sản, gây tốn nhiên liệu và bị tư thương ép giá.
Ngoài ra còn làm mất sản lượng đánh bắt hải sản của tỉnh Phú Yên vì ngư dân phải bán hải sản ra bên ngoài.
Điều đáng bàn là ngay sau đó chính quyền thành phố Tuy Hòa cùng các đơn vị liên quan và doanh nghiệp được cho là khẩn trương huy động các thiết bị nạo vét cát công suất lớn từ các tỉnh khác để sớm thông lạch Đông Tác, đảm bảo đủ lớn và sâu cho tàu cá của ngư dân ra vào an toàn.
Và đến nay các thiết bị này đang được tập kết, nhưng phải chờ chính quyền địa phương và các bộ ngành trung ương hoàn tất các thủ tục cần thiết mới tiến hành nạo vét cát.
Khiến ngư dân lo lắng không biết đến bao giờ lạch Đông Tác mới được khơi thông hoàn toàn, nhất là khi tàu về bến trong khoảng thời gian 15 ngày tới.
các thiết bị này đang được tập kết nhưng phải chờ chính quyền địa phương hoàn toàn nhất là khi tàu về bến trong khoảng thời gian mười năm ngày tới

Về đối ngoại, Tổng thống Donald Trump tuyên bố rằng Mỹ ủng hộ mạnh mẽ tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Song nhấn mạnh rằng các đối tác của Mỹ phải đáp ứng những nghĩa vụ đóng góp tài chính của họ vào hoạt động của liên minh quân sự này.
Ngoài ra, ông Trump cũng kêu gọi Quốc hội hủy bỏ và thay thế chương trình chăm sóc sức khỏe Obamacare và các vấn đề khác mà ông tin là phi đảng phái.
Tuy nhiên, ông không đưa ra được chi tiết rõ ràng nào về chương trình sẽ thay thế Obamacare.
Bài phát biểu của Tổng thống Donald Trump diễn ra vào thời điểm tỷ lệ ủng hộ của người dân Mỹ đối với ông đang ở mức thấp chỉ sau hơn một tháng ông nhậm chức Tổng thống Mỹ.
Đêm qua theo giờ Việt Nam, Nga và Trung Quốc đã bỏ phiếu phủ quyết dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về trừng phạt vào các thực thể và cá nhân ở Syri có liên quan đến cáo buộc sử dụng vũ khí hóa học do Pháp, Anh và Mỹ soạn thảo.
Giải thích cho quyết định của mình.
Phó đại diện thường trực của Nga tại Liên Hợp Quốc, ông Vladimir Safronkov cho rằng các nước soạn thảo dự thảo nghị quyết này đã thiên vị, gây đối đầu và làm phức tạp thêm tình hình.
Đồng thời nhấn mạnh chỉ thông qua con đường hợp tác mới có thể giải quyết tình hình tại Syri.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trừng phạt Syri là hoàn toàn không phù hợp.
Đặc biệt trong bối cảnh các cuộc hòa đàm gần như không đạt được bước tiến đáng kể nào.
Theo ông Putin, việc trừng phạt Damas vào lúc này có thể cản trở hoặc phá vỡ niềm tin trong tiến trình hòa đàm.
Ngay sau quyết định của Nga, Ngoại trưởng Pháp Jean-Marc Ayrault cho rằng Nga phải chịu trách nhiệm đối với người dân Syria nói riêng và nhân loại nói chung.
Bởi nghị quyết này đóng vai trò thiết yếu đối với hòa bình và an ninh quốc tế.
Trong khi Ngoại trưởng Anh Boris Johnson cho rằng các đối tác quốc tế sẽ tiếp tục tìm kiếm công lý cho các nạn nhân của các vụ tấn công bằng vũ khí hóa học.
Và ngăn ngừa việc sử dụng loại vũ khí này trong tương lai ở Syri.
Hôm qua, Ủy viên Quốc vụ Trung Quốc ông Dương Khiết Trì đã có cuộc gặp và thảo luận với Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson.
Hai nhà lãnh đạo đã nhất trí cải thiện và duy trì quan hệ kinh tế song phương cùng có lợi.
Theo ông Dương Khiết Trì, thông qua việc thực hiện nhận thức chung giữa lãnh đạo hai nước và duy trì các nguyên tắc không xung đột, không đối đầu.
Tôn trọng lẫn nhau và hợp tác cùng có lợi. Trung Quốc sẵn sàng hợp tác.
Thúc đẩy trao đổi giao lưu với Mỹ trên mọi cấp độ, tăng cường đối thoại và hợp tác trong tất cả các lĩnh vực.
Mở rộng liên lạc và phối hợp trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Cũng như tôn trọng những lợi ích cốt lõi và các mối quan ngại lớn của nhau.
Về phía Mỹ, ông Tillerson cho biết lãnh đạo hai nước đã thảo luận trong bầu không khí tích cực.
Mỹ sẵn sàng làm việc với Trung Quốc để tăng cường đối thoại và trao đổi cấp cao song phương.
Tiếp tục mở rộng phạm vi hợp tác trên mọi lĩnh vực, giải quyết thỏa đáng các vấn đề nhạy cảm thông qua đối thoại và tham vấn.
Theo thông báo mới nhất của Sở Kiểm soát Dịch bệnh Đài Loan Trung Quốc.
Ca nhiễm cúm H7N9 đầu tiên trong năm nay được xác định vào đầu tháng 2.
Đã tử vong vào ngày 27 tháng 2 sau 27 ngày được cứu chữa.
Tân Hoa Xã dẫn thông báo mới của Sở Kiểm soát Dịch bệnh Đài Loan Trung Quốc.
Đây là trường hợp thứ hai tử vong trong.
Tổng số 5 trường hợp nhiễm virus H7N9 trong những năm gần đây.
Tuy nhiên, đây là người Đài Loan đầu tiên tử vong do virus H7N9.
Nạn nhân là nam giới, 69 tuổi, người Cao Hùng.
Ngày 25 tháng 1, ông trở về Đài Loan, Trung Quốc sau một thời gian ở bên ngoài.
2 ngày sau đó, ông đi khám sức khỏe, được thông báo nghi nhiễm chủng cúm A mới.
Tuy nhiên, các xét nghiệm liên quan lại cho kết quả âm tính.
Ngày 29 tháng 1, bệnh nhân bắt đầu xuất hiện các triệu chứng sốt và ho có đờm.
Đến ngày bốn tháng 2, kết quả xét nghiệm cho thấy dương tính với virus H7N9.
Mặc dù ông đã được điều trị tích cực nhưng đã không qua khỏi.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa đưa ra khuyến cáo virus cúm Ah7N9 với độc lực cao ở gia cầm.
Còn nguy hiểm hơn H5N1 do có tỷ lệ tử vong lên đến 40%.
Đến thời điểm này, Việt Nam chưa phát hiện có virus cúm AH7N9 trên đàn gia cầm và người.
Tuy nhiên, các tổ chức y tế khuyến cáo nếu không quyết liệt.
Ngăn chặn chủng cúm này xâm nhập, thiệt hại về người và kinh tế sẽ lớn hơn thiệt hại do cúm AH5N1 gây ra.
Đây cũng là thông tin cuối cùng trong chương trình Thời sự trưa nay.
Thân ái chào tạm biệt.